Tối ngày 17 tháng 1, Bộ Công an cho biết qua công tác điều tra vụ án tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã phát hiện một số cá nhân tổ chức trong và ngoài nước.
Tài trợ tiền cho các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Để phục vụ yêu cầu điều tra mở rộng vụ án, trong đó có hành vi tài trợ khủng bố.
Cơ quan điều tra đã đề nghị các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước phối hợp ra soát, phong tỏa một số tài khoản có liên quan.
Bộ Công an thông báo và đề nghị các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước nâng cao cảnh giác.
Không gửi tiền vào tài khoản của những người có hành vi kêu gọi tài trợ và thông báo kịp thời cho các cơ quan chức năng xác minh, xử lý.
Hiện cơ quan chức năng đã phong tỏa tài khoản số 0611001987139 mở tại ngân hàng Vietcombank mang tên Nguyễn Thúy Hạnh.
Danh sách các tài khoản nghi vấn liên quan, Bộ Công an sẽ thường xuyên cập nhật khi có thông tin.